sau đó tình hình có giảm đi vì một số công trình bốn lớn bắt đầu được hoạt động
Dẫn đến loang lổ, ẩm mốc. Trải qua nhiều lần như vậy, người dân vô cùng buồn phiền và bức xúc. Người ta cứ nói sao kỳ quá mà mưa cái nước ngập, mưa nước ngập thì cũng nhờ chính quyền đồ ban phòng chống ngập lụt quan tâm tới nạo vét kinh mương hay là làm cái gì đó để cho dân bớt cái phiền hà mà đi lại trong cái thời gian mà trời mưa xuống. Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ, là một người nghiên cứu về lĩnh vực chống ngập và biến đổi khí hậu trong nhiều năm nay thì ông có thể đánh giá là tình trạng ngập lụt tại thành phố Hồ Chí Minh trong những năm qua như thế nào ạ? Chúng ta phải nói xuất phát điểm từ những đầu những năm 2000 thì một số điểm ngập bắt đầu quan sát được, thì đỉnh điểm của nó là khoảng 2008, chúng ta quan sát được khoảng chừng hơn 150 cái vị trí ngập khắp nơi ở thành phố, kể cả những quận trung tâm, quận Nhất, quận 3, quận 10. Thì sau đó tình hình nó có giảm đi vì một số công trình vốn lớn thì bắt đầu đưa vào hoạt động, thì như vậy chúng ta thấy là nó có giảm xuống cho tới khoảng 2012, rồi sau đó lại bắt đầu tăng lên trở lại. Thì
Cho đến nay thì cái con số mà ghi nhận được thì nó cũng xấp xỉ bằng khoảng 1/3 cái số điểm ngập mà chúng ta đã thấy được vào những năm 2008.
Và cái con số đó chắc chắn là sẽ không dừng lại, nó sẽ càng lúc nó càng tăng lên nữa.
Vâng, vậy thì thưa ông, việc ngập lụt ở thành phố Hồ Chí Minh như ông vừa phân tích thì là xuất phát từ những cái nguyên nhân chính là thế nào ạ?
Thì cái ngập lụt ở đây á, là chẳng qua là cái lượng nước dư thừa nó ngập mặt đất, thì nó là cái sự cân bằng giữa lượng nước vào, lượng nước ra và lượng nước chúng ta trữ lại.
Thì lượng nước vào thì ngày một tăng do mưa mỗi ngày càng lúc nó càng lớn hơn, kể tổng lượng cũng như là kể cả cái cường độ.
Thoát nước chúng ta lại đầu tư không đồng bộ. Một số cái đô thị mới phát triển ở vùng ven thì nó lại chưa có hệ thống thoát nước.
Cái thứ hai nữa là cái lượng nước mà trữ lại thì hiện nay là cái đô thị hóa là lấn chiếm khá nhiều.
Dung tích trước đây là vùng trũng thấp, đầm lầy, ao hồ, sông rạch thì bị xóa trong quá trình đô thị hóa.
Thành ra chính vì vậy mà cái sự mất cân bằng đó nó làm cho cái lượng nước ngập nó xuất hiện tại những cái nơi chúng ta không mong muốn.
Thời gian gần đây thì những cái trận mưa lớn xảy ra thường xuyên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chẳng hạn như năm 2016 vừa rồi thì có một trận mưa lịch sử nó gây ngập lụt của 59 tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh, đúng không ạ?
Bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhìn lại những cái hình ảnh mà.
Viên chương trình ghi lại.
Thành phố Hồ Chí Minh 18 giờ 30, đường Võ Văn Ngân, Thủ Đức.
Nước tuôn xối xả.
Xe trôi, hàng chục người vật lộn trong dòng lũ.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh, hàng ngàn phương tiện chen chúc tràn lên cả hè đường.
Xe cứu thương không lối thoát.
Trước cửa hầm vượt sông Sài Gòn, giao thông hỗn loạn.
Ban quản lý hầm cho biết, hầm ngập nước hướng từ quận 1 sang quận 2.
Đường phố thành sông.
Đến 21 giờ, nhiều người mới về đến nhà.
Còn nhà của nhiều người dân thì vẫn lênh láng nước.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh đã cử lực lượng đến xử lý tình trạng ngập nước, hầm để xe tại hơn 40 địa điểm khác nhau.
Cá biệt trên đường Phan Xích Long có đến 7 điểm hầm để xe của các chung cư bị ngập sâu.
Vâng, thưa Phó giáo sư tiến sĩ Hồ Long Phi, phải chăng cái hệ thống cống hiện hữu của thành phố của chúng ta bây giờ là đã lỗi thời ạ?
Hệ thống cống thoát nước thành phố thì nó có hai loại.
Một cái loại là cũ từ xưa tới giờ.
Và một cái loại là mới được đầu tư nâng cấp.
Cái loại mới được đầu tư nâng cấp á, thì nó chịu được những cái trận mưa khá lớn, lên đến khoảng chừng 80 mm trong 3 giờ.
Trong khi đó hệ thống cũ thì nó chỉ chịu được những trận mưa khoảng chừng 30 40 mm thôi. Không may chúng ta là cái hệ thống cũ đó là chiếm đa số. Bởi vì chúng ta mới nâng cấp được có chưa tới 40% diện tích.

Đủ cái khả năng chống ngập. Và mưa với vũ lượng như vậy thì chắc chắn là cả hệ thống cũ lẫn hệ thống mới đều không chịu nổi.
Chúng ta nói tới những trận mưa mà khoảng 150 ly trong 2 tiếng chẳng hạn.
Thì cái cống chúng ta chỉ thoát được có 80 ly cho tới 90 ly trong 3 tiếng thì làm sao mà nó chịu nổi.
Thì chắc chắn là cái tình trạng mà ngập đó là cái điều hiển nhiên rồi.
Trên thực tế thì thành phố đã thực hiện một số giải pháp.
Mà trong đó là đầu tư hàng ngàn tỷ mỗi năm để xây dựng các công trình chống ngập.
Vậy thưa ông, theo ông thì những mô hình nào có.
Thể áp dụng hiệu quả cho công tác này.
Những cái giải pháp cứng có nghĩa là dùng cống thoát nước, máy bơm để mà đưa nước ra ngoài.
Thì trước tình trạng biến đổi khí hậu.
Thì cái cường độ mưa đó cũng như là vũ lượng của nó sẽ càng lúc nó càng tăng.
Mà chúng ta đã quan sát trong khoảng chừng 10 năm gần đây đó.
Nó tăng rất là mạnh mẽ.
Và như vậy sẽ đến lúc nào đó nó lại vượt quá.
Giống như hệ thống thoát nước mà chúng ta đã nâng cấp trong thời gian vừa qua.
Sử dụng hàng tỷ đô la đó, hàng chục ngàn tỷ đồng đó.
Thì cho đến nay là nó đã bị vượt qua rồi.
Một cái vấn đề thứ hai nữa chúng ta cũng phải cần lưu ý đó.
Đó là một cái hệ thống thoát nước không bao giờ nó hoạt động hết công suất của nó.
Mà dưới tác động của con người.
Thì luôn luôn là nó có rác, nó có những cái hư hỏng vân vân.
Nó làm cho cái năng lực thoát nước.
Nó chỉ bằng một phần.
80% gì đó, thậm chí 50% so với cái thiết kế của chúng ta.
Thì như vậy bước đầu tiên mà phải làm á.
Nó có hai chuyện.
Chuyện nhất là làm sao cho hệ thống thoát nước nó hoạt động đúng công suất của nó cái đã.
Cái thứ hai nữa là có giải pháp bổ sung.
Để mà nâng cái công suất nó lên cho phù hợp với lại cái việc tăng của mưa.
Nó có nhiều cái cách làm, nhưng mà cái cách làm mà hiệu quả nhất đó là gắn máy bơm cưỡng bức.
Bơm cưỡng bức nó sẽ tăng được cái lượng nước rút ra ngoài.
Nhưng mà nó cũng chỉ được tới mức độ nào đó thôi.
Là dành một cái không gian trong đô thị cho nước.
Thì đó phải là giải pháp.
Nó có tính chất là.
Chiến lược lâu dài và phải làm ngay.
Trong cái tiêu chuẩn về quy hoạch đô thị chúng ta đó.
Chúng ta dành tỷ lệ phần trăm cho tất cả những loại diện tích.
Cây xanh, rồi đất ở, rồi đất công cộng, đất tôn giáo, đất trường học.
Cái gì cũng có nhưng mà đất cho nước thì không có.
Nước không biết nó ở đâu.
Thì như vậy khi mà không có chỗ dành cho nước thì nước chắc chắn sẽ dành chỗ của chúng ta.
Đó là một cái nguyên lý rõ ràng.
Mà nếu chúng ta không có thấy được cái chuyện đó mà không quyết liệt á.
Thì đến một lúc nào đó thì cái chi phí sẽ càng đắt hơn nữa.
Bởi vì càng đô thị hóa thì đền bù càng cao.
Được sự đồng ý của Thành ủy và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải và Trung tâm điều hành chương trình chống ngập thành phố.
Đã cho phép công ty tập đoàn công nghiệp Quang Trung.
Triển khai thí điểm mô hình đặt máy bơm ly tâm để chống ngập.
Mô hình này được áp dụng đầu tiên tại một điểm ngập nặng, đó là đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Đây là một mô hình với công nghệ tiên tiến.
Sẽ dùng máy bơm với công suất thiết kế 96.000 mét khối.
Có cổ hút, đường xả rác, cụm bơm kiểu tua bin, chân đế, thiết bị chắn và vớt rác tự động.
Ngoài ra, hệ thống sử dụng dầu diesel nên không có nguy cơ chập điện.
Mất an toàn cho người sử dụng.
Đặc biệt, việc áp dụng công nghệ chống ngập kiểu mới theo hình thức tự bỏ vốn đầu tư.
Nếu thành công mới thu chi phí.
Sau khi xem phóng sự về một đơn vị đã thực hiện cái việc giải pháp để chống ngập thì ông có đánh giá như thế nào?
tôi cho rằng là không
Rằng cái giải pháp đó thì nó đúng.
Nhưng đừng kỳ vọng nó quá cao.
Bởi vì cái năng lực nó cũng hữu hạn.
Giống như tất cả những giải pháp mà dùng công trình hay dùng bơm á.
Là nó chỉ tới đó thôi.
Đặc biệt là cái bơm đó khi nó rút nước á.
Thì đến mức nào đó thì cái cống không còn nước để rút nữa.
Thì đó là tới giới hạn của nó.
Thì theo tôi tính toán, tôi có làm cái mô phỏng cái tính toán cho cái lưu vực Hương Cảnh á.
Thì nó có thể gia tăng được, nó chịu được những cái trận mưa với lượng nước mưa.
Khoảng chừng 120 mm trong 3 giờ.
Cỡ đó thôi.
Còn cao hơn nữa thì nó cũng chịu thua.
Thành ra tốt nhất là đỡ hơn.
Đỡ hiện nay, chắc chắn là đỡ hiện nay nhiều.
Nhưng cũng đừng có nghĩ rằng là nó là giải pháp cuối cùng.
Những năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực triển khai thực hiện các quy hoạch.
Từng bước khắc phục tình trạng ngập úng.
Thành phố đã đầu tư hàng chục tỷ đồng để nạo vét, cải tạo.
Nâng cấp gần 2.600 km cống thoát nước.
60 km kênh rạch, củng cố đê bao, bờ bao, xây dựng cống kiểm soát.
Hồ điều hòa.
Nhờ vậy đã góp phần giảm ngập úng do mưa tại 62 điểm.
Tuy nhiên, do việc thực hiện các quy hoạch, nhất là quy hoạch thủy lợi chống ngập úng.
Còn chậm vì thiếu nguồn vốn đầu tư, khó khăn, vướng mắc trong giải tỏa mặt bằng.
nên tình trạng ngập úng do triều cường chậm được khắc phục.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu việc chống ngập úng thành phố Hồ Chí Minh.
Là nhiệm vụ cấp thiết, là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Đưa vào nghị quyết của Đại hội Đảng bộ thành phố.
Thành phố thì rất quyết tâm, chuyện đó rõ rồi. Nhưng mà phải nói cái điều là lực bất tòng tâm.
Cái nguồn lực dành cho cái việc chống ngập nó quá nhỏ so với yêu cầu.
Chúng ta đang nói tới con số hàng trăm ngàn tỷ chứ vài chục ngàn tỷ không là cái gì đâu.
Nãy như tôi nói, chúng ta mới có xây dựng.
Được hệ thống thoát nước gọi là tương đối là cho khoảng chừng 30 40% diện tích thôi.
Còn phần còn lại tiền ở đâu ra thì không thấy.
Ngân sách nhà nước thì hiện nay là đặc biệt của thành phố thì càng lúc nó càng khó khăn.
Xã hội hóa đó thì nó cũng có mức độ thôi.
Bởi vì thí dụ hiện nay là có những cái dự án như là dự án 10.000 tỷ đó.
Đó là cái dạng xã hội hóa đó, tức là đổi đất lấy hạ tầng.
Doanh nghiệp bỏ tiền ra làm công trình, chúng ta trả lại bằng đất.
Nhưng mà cái quỹ đất nó rồi nó cũng hết.
Đất bây giờ nó có chủ hết rồi.
Thành ra là làm thế nào để mà giải quyết được cái chuyện tài chính.
Thì đó là cái khâu then chốt.
Mà nếu chúng ta không có thẳng thắn nhìn nhận vấn đề, cho rằng đó là cái mấu chốt.
Mà chỉ xoay xoay các vấn đề kỹ thuật á, thì chắc chắn là không bao giờ giải quyết được.
Chúng ta có thể thấy rằng là những năm trước đây khi vốn ODA nó còn dồi dào.
Một năm trung bình trong suốt cái thời gian khoảng những năm 2000.
Một năm chúng ta dành cho nó khoảng 5.000 tỷ.
Bây giờ thì.
Theo tôi biết là một năm năm nào cũng cỡ chừng 1.000 tỷ hoặc trên dưới 1.000 tỷ.
Có nghĩa là nó đang bị cắt giảm.
Trong khi đó tình trạng ngập thì nó lại gia tăng.
Thì đó là một cái điều bất cập.
Nhưng bây giờ xoay tiền đâu ra?
Và đó là cái câu hỏi lớn.
Và cái đó không phải là chuyện của thành phố nữa.
Mà đó là chuyện của Trung ương.
Bởi vì tất cả những cái đô thị trên Việt Nam, lớn hay nhỏ.
Thì đều đã và đang bị ngập. Cái sự bất cập trong việc đầu tư.
Và tìm ra một cái cơ chế tốt cho việc đầu tư đó.
Có nghĩa là làm thế nào đó để thu hút được doanh nghiệp.
Làm thế nào đó để xã hội hóa.
Ông có thể nói rõ hơn về cái giải pháp phi công trình mà.
trong cái công tác chống ngập của thành phố của chúng ta hiện nay?
Ở đây chúng ta phân tích nó có bốn cái khía cạnh khác nhau.
Tức là nó gồm có là tài chính, kỹ thuật, thể chế và xã hội.
Thì phi công trình nó nghiêng về sử dụng thể chế và xã hội để giải quyết vấn đề.
Chứ nó không có tập trung mạnh.
Cho cái việc kỹ thuật và vốn.
Hai cái đó nó hai khác nhau.
Về thể chế và xã hội thì làm thế nào để giải quyết được cái đó.
Nếu chúng ta để giải quyết được cái đó đó.
Thì chúng ta sẽ giảm nhẹ được cái nguyên nhân.
Bằng cách vận động người dân.
Bằng cách là tổ chức lại bộ máy chống ngập.
Thì chúng ta có thể giảm nhẹ được nguyên nhân.
Thì nguyên tắc của một cái việc phát triển đô thị là gì?
Là nó phải tự cân bằng nước.
Nó không có tạo gánh nặng cho chỗ khác.
Cái giải pháp mà phi công trình ở đây.
Nó hàm theo một cái ý nữa.
Có nghĩa là làm cho cái hệ thống chúng ta hoạt động với công suất tối đa.
Có nghĩa là chúng ta làm thế nào để dùng hết cái mình có ra đã.
Trước khi nói chuyện đầu tư mới.
Tôi cho rằng là chúng ta có thể đi một bước nữa.
Chúng ta làm những cái dạng ví dụ như là hiện nay vỉa hè chúng ta đó.
Thì đa số là cái nhà không thấm nước.
Tức là bê tông hóa hết.
Thì sắp tới có những cái cách thức.
Để làm thế nào đó chúng ta hoàn trả cái đất thấm ướt.
Nó là hoàn trả lại cái không gian để cho nước nó có chỗ.
Nó giữ lại và nó thấm.
Những cái giải pháp phi công trình đó.
Và hiệu quả đó thì phải nói là nó cao.
Mà nó bền vững lắm.
Mà chi phí thì không có.
Nhưng cái khó nhất của nó đó.
Giống như tất cả những giải pháp mềm khác.
Đó là để mà thay đổi những cái quy định.
Những cái luật lệ đó thì nó phải mất nhiều năm.
Cái giải pháp mềm.
Nó sẽ bổ sung giải pháp cứng.
Nó không thay thế được nhưng nó bổ sung.
Nó làm cho cái việc ứng phó với biến đổi khí hậu nó trở nên hiệu quả hơn.
Vâng, hy vọng rằng những cái giải pháp cứng.
Và những cái giải pháp mềm như Phó giáo sư tiến sĩ.
Vừa chia sẻ vừa rồi thì.
trong thời gian tới thành phố hồ chí minh
Chúng ta sẽ nêu quyết tâm cao hơn.
Và thực hiện một cách hiệu quả hơn.
Đồng bộ hơn ạ.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Ngày hôm nay của truyền hình nhân dân ạ.
Quý khán giả thân mến, nội dung chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay số thứ 21.
Đến đây xin kết thúc.
Lịch phát lại chương trình vào lúc 15 giờ 30 phút.
Ngày thứ hai. Quý vị cũng có thể xem.
Lại chương trình này trên website.
Mọi thông tin chia sẻ với chương trình.
Mong quý vị gửi về địa chỉ.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị.
Vào 20 giờ tối Chủ nhật tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.